Thưa quý vị, sáng nay ngày 9 tháng 4, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã làm việc với Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel.
Về chương trình T09 và hoạt động nghiên cứu sản xuất công nghiệp quốc phòng công nghệ cao của Viettel.
Tham dự có Đại tướng Phan Văn Giang, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, cùng lãnh đạo một số bộ ngành có liên quan. Thời gian qua, Viettel đã làm chủ thiết kế hệ thống, làm chủ tích hợp hệ thống và làm chủ các công nghệ lõi của sản phẩm quốc phòng.
Công nghệ cao, sản xuất thành công và bàn giao một số sản phẩm chiến lược nhằm trang bị trong quân đội. Những sản phẩm do Viettel tự nghiên cứu và phát triển.
tập đoàn công nghiệp viễn thông của đội viettel
Phát huy nội lực là yếu tố quyết định, gắn kết chặt chẽ và trở thành mũi nhọn của công nghiệp quốc gia.
Đạt được những kết quả tích cực trong chương trình T09, Viettel đã nhận được chỉ đạo định hướng trực tiếp từ Thủ tướng Chính phủ.
Thủ trưởng Bộ Quốc phòng, các cơ quan, đơn vị trong Bộ Quốc phòng đã phối hợp, hiệp đồng hiệu quả.
Hướng dẫn hỗ trợ tập đoàn Viettel triển khai các nhiệm vụ cụ thể như xây dựng tính năng kỹ, chiến thuật, đầu tư, mua sắm, đánh giá, nghiệm thu sản phẩm.
Các bộ ban ngành cũng đã tham gia hỗ trợ Bộ Quốc phòng trong việc hình thành nên các cơ chế chính sách đột phá.
Thủ tướng Phạm Minh Chính ghi nhận và đánh giá cao những bước phát triển đột phá của Viettel thời gian qua.
Thủ tướng nhấn mạnh sau một năm kể từ chuyến thăm và làm việc tại tập đoàn vào năm hai nghìn mười.
Đến thời điểm hiện tại, tập đoàn Viettel đã có 5 điểm hơn, kinh nghiệm hơn, tự tin hơn, chuyên nghiệp hơn.
Sản phẩm sản xuất tốt hơn, nguồn nhân lực chất lượng cao hơn, những sản phẩm do Viettel tự nghiên cứu và phát triển.
Đặc biệt là các sản phẩm chiến lược đã, đang và sẽ góp phần tạo nền móng để xây dựng nền công nghiệp quốc phòng Việt Nam.
Chủ động, tự lực, tự cường, lưỡng dụng, hiện đại, phát huy nội lực là yếu tố quyết định, gắn kết chặt chẽ.
Và trở thành mũi nhọn của công nghiệp quốc gia. Thủ tướng yêu cầu Viettel phát huy những kết quả đạt được.
Tiếp tục thực hiện tốt hơn nữa các nhiệm vụ được giao. Đặc biệt, Thủ tướng cũng giao nhiệm vụ cho Viettel.
Cần phát triển ngành công nghiệp chip bán dẫn hiệu quả và phong phú hơn. Thủ tướng yêu cầu Bộ Quốc phòng.
Và các đơn vị liên quan tiếp tục chỉ đạo, phát huy sức mạnh tổng lực nhằm đẩy mạnh phát triển công nghiệp quốc phòng.
Đủ sức mạnh phục vụ có hiệu quả các mục tiêu, nhiệm vụ cách mạng của đất nước trong giai đoạn mới.